Bão số 3 trong năm 2018, tên quốc tế là Sơn Tinh. Vị trí tâm bão cách đảo Luzon, Philippines khoảng 250 km về phía tây hơi chếch bắc. Lúc này, bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10. Ngày và đêm nay, bão Sơn Tinh di chuyển nhanh với vận tốc 35 km một giờ.
Sáng ngày 18 tháng 7, tâm bão ở phía tây bắc đảo Hải Nam, cách bờ biển các tỉnh Hải Phòng đến Hà Tĩnh khoảng 350 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm đạt cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ vùng tâm bão.
Ảnh hưởng của bão, Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, mưa rông mạnh, gió bão mạnh dần lên cấp 8.
Vịnh Bắc Bộ từ gần sáng và ngày 18 tháng 7, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Trong khoảng ngày 19 đến 20 tháng 7, bão tiếp tục di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 đến 30 km.
Ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh ven biển Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Yên Bái xảy ra mưa rông diện rộng kéo dài nên lượng nước đổ về các hồ chứa ở mức cao.
Trước thực trạng đó, tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố, Chi cục Thủy lợi, Phòng Nông nghiệp.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân các xã, phường, thị trấn, các đơn vị quản lý khai thác công trình hồ chứa thủy lợi, kiểm tra, rà soát, tiến hành tu sửa nhằm bảo đảm an toàn vận hành trong mùa mưa lũ.
Tỉnh Yên Bái yêu cầu các cơ quan liên quan kiểm tra rà soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn đê kè, hồ đập, hạ du hồ chứa, nhất là trong tình huống xả lũ khẩn cấp.
Chuẩn bị lực lượng vật tư, phương tiện, trang thiết bị, xử lý trọng điểm sung yếu về hồ đập.
Khẩn trương triển khai hoàn thành hoặc có phương án đảm bảo an toàn các công trình đang thi công, đặc biệt là các công trình xử lý sự cố do mưa lũ.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái yêu cầu lập quy trình vận hành, điều tiết hồ chứa nước, trình cấp có thẩm quyền thẩm định, phê duyệt.
Đặc biệt là đối với nhà máy thủy điện lớn như thủy điện Hồ Thác Bà, các nhà máy thủy điện đóng trên các con suối lớn.
Đối với các hồ chứa đã có quy trình vận hành, cần rà soát điều chỉnh quy trình vận hành hồ chứa phù hợp với quy chuẩn tiêu chuẩn hiện hành và tình hình thực tế.
Tổ chức thực hiện kiểm định an toàn đập, tính toán khả năng xả lũ của hồ chứa theo tiêu chuẩn thiết kế đập hiện hành.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, trong những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã có mưa to đến rất to, gây ngập lụt cục bộ tại các tuyến đường thành phố Hà Tĩnh.
Mưa lớn đã khiến hầu hết các tuyến phố.
Như Nguyễn Du, Nguyễn Công Trứ, Lê Ninh, Xô Viết Nghệ Tĩnh, Nguyễn Huy Tự bị ngập, làm cho các phương tiện giao thông di chuyển rất khó khăn.
Trước tình trạng trên, tỉnh Hà Tĩnh đang triển khai các biện pháp ứng phó nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do áp thấp gây ra.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Hà Tĩnh, do nằm trong vùng bị ảnh hưởng áp thấp nhiệt đới nên tỉnh Hà Tĩnh có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Tiếp theo chương trình, đã xác định được đối tượng.
Gây ra sai phạm về điểm thi trung học phổ thông ở Hà Giang.
Đường Trường Sơn Đông đoạn qua tỉnh Đắk Lắk mới đưa vào sử dụng đã bị hư hỏng nặng.
Liên quan đến nghi vấn điểm thi Trung học phổ thông năm 2018 của tỉnh Hà Giang.
Theo thông tin mới nhất từ lãnh đạo Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đến thời điểm này đã xác định được đối tượng gây ra sai phạm khiến điểm thi Trung học phổ thông quốc gia cao bất thường ở Hà Giang.
Hiện tại cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra xác minh thêm các chứng cứ để củng cố.
Và khi nào có kết quả thì sẽ xử lý theo các quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 11 tháng 7, sau khi biết điểm thi có thông tin về điểm thi bất thường của Hà Giang.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã cùng Hà Giang vào cuộc rất sớm, có văn bản chỉ đạo tỉnh Hà Giang chủ động rà soát.
Qua rà soát đã phát hiện những sai phạm trong quá trình chấm thi của tỉnh Hà Giang.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thành lập hội đồng chấm thẩm định tất cả các môn thi trắc nghiệm của tất cả các thí sinh trong kỳ thi này.
Hiện hội đồng đang khẩn trương làm việc để có kết quả sớm nhất công bố cho thí sinh và dư luận.
Yên Bái là một tỉnh miền núi kinh tế còn nhiều khó khăn.
Những năm trở lại đây, nhờ đẩy mạnh làm tốt công tác hướng nghiệp dạy nghề, đào tạo việc làm cho lao động nông thôn.
Cùng với mở rộng chính sách thu hút nhiều doanh nghiệp vào tỉnh Yên Bái đầu tư.
Nên đã giải quyết được gần 10.000 người lao động.
Có việc làm. Đầu năm 2018, toàn tỉnh Yên Bái cũng đã tuyển mới đào tạo cho 7.600 người.
Từ nay đến cuối năm 2018, tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục đẩy mạnh triển khai dự án hỗ trợ lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Theo hợp đồng, thí điểm đặt hàng dạy nghề cho lao động với các doanh nghiệp hoạt động xuất khẩu lao động trên địa bàn tỉnh.
Tập trung vào hiệu quả tạo việc làm mới thông qua nguồn vốn cho vay từ Quỹ quốc gia về việc làm.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác thông tin.
Kết nối thị trường nhằm kết nối giữa các doanh nghiệp địa phương có nhu cầu về nguồn lao động.
Kết nối hệ thống thị trường lao động địa phương với hệ thống thông tin thị trường quốc gia.
Tăng cường các hoạt động tư vấn giới thiệu việc làm, phấn đấu hết năm tạo việc làm mới cho khoảng 18.300 người lao động.
Đồng thời phấn đấu đạt chỉ tiêu đào tạo nghề năm 2018 toàn tỉnh là 15.800 người.
Đưa tỷ lệ lao động qua đào tạo toàn tỉnh lên đạt 54.
Từ nhiều nguồn vốn khác nhau.
Ngày càng có nhiều ngư dân tỉnh Quảng Nam mạnh dạn đóng mới tàu cá có công suất lớn vươn khơi bám biển.
Đến nay, tổng số tàu thuyền trong toàn tỉnh lên đến gần 4.300 chiếc.
Tuy nhiên, cùng với việc tăng nhanh số lượng tàu thuyền, tỉnh Quảng Nam đang đối mặt với khó khăn mới.
Đó là thiếu nguồn nhân lực lao động đối với những ngành nghề khai thác chính trên biển.
Phóng sự thực hiện tại huyện Núi Thành, địa phương có đội tàu thuyền hùng mạnh nhất của tỉnh Quảng Nam.
Núi Thành là một trong những huyện trọng điểm nghề cá của tỉnh Quảng Nam.
Toàn huyện hiện có 2.310 tàu thuyền các loại, chiếm hơn một nửa tổng số tàu thuyền đánh cá trong toàn tỉnh.
Ngành khai thác thủy sản đã trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của địa phương.
Tuy nhiên, trong số hơn 200 tàu thuyền có công suất từ 400 cv đến 1.100 cv.
Chuyên hành nghề lưới vây ánh sáng, lưới vây đảo, câu mực khơi dài ngày ở các ngư trường xa bờ.
Đang đối mặt với tình trạng thiếu hụt lao.

Trước thực trạng trên, nhiều ngư dân Quảng Nam đề xuất giải pháp là ngành chức năng tạo điều kiện cho ngư dân.
Vay vốn cải hoán, nâng cấp tàu có công suất lớn để tập trung lực lượng vào những ngành nghề chính.
Tham gia khai thác dài ngày trên biển.
Khi lượng tàu thuyền khai thác ven bờ giảm, kéo theo lao động ven bờ giảm.
Thì lực lượng lao động của những ngành nghề chính trên tàu xa bờ sẽ đảm bảo ổn định. Cái biện pháp mà để cho nó ổn định cái.
Trên cái phương tiện cái ngành nghề đánh bắt chính của xã Tam Quan á, là chúng ta phải tập trung lại.
Xác định ngành nghề chính để tuyên truyền vận động cho ngư dân.
Đó là nghề lưới vây ánh sáng, lưới vây đổ, câu mực xà, những cái nghề mà vươn khơi đánh bắt xa bờ có hiệu quả.
Là chúng ta nâng cấp các phương tiện lớn hơn, có thể là chúng ta thu nhỏ lại các cái phương tiện dưới 90 CV.
Cùng với việc đóng mới tàu có công suất lớn.
Trang thiết bị đi biển hiện đại và thu hẹp số lượng tàu thuyền có công suất nhỏ.
Sẽ giải quyết được tình trạng khai thác cạn kiệt nguồn lợi ven bờ.
Đó cũng đồng thời là điều kiện để địa phương tập trung nguồn lực.
Để đáp ứng nhu cầu lao động cho tàu có công suất lớn với những ngành nghề khai thác chính ở ngư trường khơi xa.
Đây được xem là giải pháp tối ưu để giải bài toán thiếu lao động trên biển mà tỉnh Quảng Nam đang đối mặt.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An cho biết, tổng giá trị sản phẩm GRDP.
Sáu tháng năm 2018 có tốc độ tăng trưởng đạt 10,96%, tương đương khoảng trên 37.000 tỷ đồng.
Đây là mức tăng trưởng kinh tế cao nhất trong 3 năm gần đây.
Khu vực có bước tăng trưởng tương đương và đột phá so với cùng kỳ năm trước là khu vực nông lâm ngư nghiệp.
Đạt mức năm bốn.
Đạt được kết quả trên là do tình hình thời tiết thủy văn 6 tháng đầu năm 2018 thuận lợi hơn.
So với cùng kỳ, nông dân tăng cường áp dụng các phương pháp, công nghệ.
Sản xuất mới, hiệu quả hơn, dịch bệnh trên cây trồng được kiểm soát hiệu quả.
Xu hướng chuyển đổi cơ cấu sản phẩm trong nội bộ ngành theo hướng đầu tư vào những sản phẩm có giá trị kinh tế cao.
Nhiều địa phương nông dân chuyển đổi lúa chuyển sang cây trồng ăn trái cho năng suất cao.
Đã mang lại hiệu quả tích cực như cây thanh long, cây chanh.
Công tác xúc tiến thương mại, kết nối cung cầu với các doanh nghiệp lớn của Tp Hcm.
Được chú trọng, đẩy mạnh tiêu thụ nông sản của tỉnh, nhất là chú trọng tiêu thụ hàng hóa nông sản VietGAP, nông sản an toàn.
Đối với khu vực thương mại và dịch vụ cũng tăng mạnh và đạt mức 9,12%, cao nhất trong 3 năm gần đây.
Khu vực công nghiệp và xây dựng vẫn duy trì mức tăng trưởng tăng 15,9.
Từ ngày 10 đến ngày 16 tháng 7, Bộ Công.
Thương phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Tổ chức hội chợ triển lãm hàng công nghiệp nông thôn tiêu biểu khu vực miền Trung Tây Nguyên năm 2015.
Hội chợ là dịp để giới thiệu nhiều sản phẩm từ các làng nghề, cơ sở sản xuất gắn với đời sống văn hóa của mỗi địa phương và vùng miền.
Tham gia hội chợ triển lãm hàng công nghiệp nông thôn tiêu biểu khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Năm nay có 150 doanh nghiệp đến từ 32 tỉnh thành phố trong cả nước.
trong các sản phẩm tại hội trợ có bảy mươi ba sản phẩm công nghiệp nông thôn
Sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu khu vực miền Trung Tây Nguyên vừa được bình chọn.
Đáng chú ý là các mặt hàng quà lưu niệm phục vụ du lịch và sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao.
Theo ban tổ chức, bình quân mỗi ngày hội chợ thu hút trên 1.000 lượt khách đến tham quan mua sắm.
Thông qua hội chợ này, nhiều hợp đồng ghi nhớ tiêu thụ sản phẩm cũng được ký kết.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất trong và ngoài tỉnh kết nối giao thương, mở rộng hợp tác và tiêu thụ hàng hóa.
Thời gian gần đây trên địa bàn cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Tình hình buôn lậu đường kính qua biên giới có nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng đã dùng mọi hình thức thủ đoạn để vận chuyển hàng qua biên giới cũng như đưa về nội địa.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Lợi dụng trời mưa lớn.
Dò đường xem lực lượng chức năng có tuần tra kiểm soát hay không.
Khi cảm thấy an toàn là các đối tượng khoanh đường kính lên các xe ôm đang đợi sẵn để vận chuyển.
Đây là những hình ảnh mà chúng tôi ghi lại được trong lúc mật phục với các chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Họ thuê tôi chở một bao 2.000 ngày chạy 6-7 chuyến.
Nhưng thường làm vào trưa và tối lúc các lực lượng công an nghỉ trốn làm.
Biết vi phạm nhưng chứ không có việc làm thì.
Để đưa đường kính về thị trường nội địa.
Hàng ngày các đối tượng buôn lậu đường sử dụng rất nhiều thủ đoạn tinh vi, vận chuyển bằng xe ôm.
Nhồi nhét hàng trên xe hạ tải, xe chở khách.
Những chiếc xe này mỗi lần vận chuyển từ 3 tạ đến hơn 2 tấn đường kính.
Nếu bị phát hiện, các đối tượng sẽ đem hàng tẩu tán vào trong nhà dân.
Bây giờ hiện tại là bây giờ Đông Hà bao lời 10 ngàn.
Tạ được 20 ngàn, tạ 20 đến 25 ngàn.
Đường này về.
Bán ở chợ Đông Hà.
Bán cho mấy người họ mua lại mấy mối.
Mua hàng lại kiếm lời nữa.
Hàng ngày lực lượng chức năng không thể kiểm soát hết hàng trăm lượt xe mô tô.
Ô tô lưu thông trên tuyến quốc lộ 9.
Nên việc đấu tranh với các đối tượng buôn lậu đường kính là không hề dễ dàng.
Đơn vị đã tập trung lực lượng triển khai đồng bộ các cái mặt công tác nghiệp vụ.
Bên cạnh đó thì tăng cường cái lực lượng chốt chặn.
Lên danh sách các đối.
Đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Các cái đầu nậu.
Tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát dọc biên giới.
Các cái đường mòn lối mở.
Tăng cường các lực lượng để tuần tra kiểm soát 24/24.
Công tác đấu tranh với các đối tượng buôn lậu đường kính trên tuyến biên giới.
Đang được các lực lượng chức năng ở tỉnh Quảng Trị triển khai trên diện rộng.
Tuy nhiên, các đối tượng buôn lậu đường thì vẫn bất chấp sự kiểm tra kiểm soát.
Lực lượng chức năng ở tỉnh Quảng Trị cần có giải pháp ngăn chặn.
Triệt đề và quyết liệt hơn sẽ góp phần quan trọng.
Trong việc bình ổn thị trường đường kính ở khu vực nội địa.
Đường Trường Sơn Đông đoạn qua tỉnh Đắk Lắk có chiều dài 130 km.
Với số vốn đầu tư gần 2.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, con đường này xây dựng hoàn thành mới đưa vào sử dụng chưa đầy 2 năm nay.
Thì đến nay một số điểm đã bị xuống cấp hư hỏng nặng.
Gây cản trở giao thông và bức xúc trong dư luận.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đường Trường Sơn Đông đoạn qua xã Cư Prao và Ea Lai của huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắc.
Có chiều dài khoảng 20 km.
Sau khi hoàn thành, hợp phần này được bàn giao cho Cục Quản lý Đường bộ 3 khai thác sử dụng.
từ tháng chín năm hai nghìn mười sáu
Tuy nhiên, đến nay nhiều đoạn trên tuyến đường đã sụt lún.
Xuất hiện chằng chịt ổ voi ổ gà rộng từ 3 đến 4 mét, sâu từ 10 đến 15 cm.
Chiếm gần hết mặt đường, ảnh hưởng lớn đến việc xe cộ lưu thông hàng ngày.
Đặc biệt tiềm mẩn nguy cơ tai nạn giao thông là rất lớn.
Nhà tôi có rẫy ở đây nhưng mà đường over gà nhiều quá.
Đi đôi lúc dân đi cũng khó khăn.
Bà con chở nông sản khó khăn lắm, đi đường cũng có.
Mùa mưa thì lầy lội nhưng mà mùa hè thì bụi bẩn lắm.
Giờ kiến nghị nhà nước cho sửa lại ấy lại cho người dân đi cho đường nó đẹp ấy.
Gói thầu D35 thuộc dự án đường Trường Sơn Đông, đoạn đi qua xã Ea Lai, huyện Madrak.
Do hai đơn vị thi công.
Là liên doanh Tổng công ty 789 và Công ty Cổ phần 482 thuộc Tổng công ty Xây dựng Công trình Giao thông 4.
Tất cả tuyến đường được thiết kế xây dựng theo tiêu chuẩn đường cấp 4 miền núi.
Nền đường rộng 7,5 m, mặt đường rộng 5,5 m, kết cấu mặt đường bằng bê tông nhựa đường thảm.
Trên nền móng đá cấp phối có độ dày trên 30 cm.
Tuy nhiên, theo ông Nguyễn Tiến Dũng, cán bộ địa chính xã Ea Lai, huyện Madrak.
Là người tham gia trực tiếp vào công tác giải phóng mặt bằng công trình cũng như bàn giao sử dụng.
Thì thiết kế xây dựng theo tiêu chuẩn như vậy.
Nhưng từ thực tế hư hỏng của con đường cho thấy chất lượng của dự án là có vấn đề. Tại xã tôi có hai gói, thì cái gói 36 là đổ bê tông thì rất là tốt, chất lượng tốt, đảm bảo lưu thông lưu lượng đi lại rất là tốt. Còn riêng gói 35 thì chất lượng kém. Đã sau khi nghiệm.
tuy nhiên theo ông nguyễn tiến dũng cán bộ địa chính xã e a lai huyện madrag

tuy nhiên theo ông nguyễn tiến dũng cán bộ địa chính xã e a lai huyện madrag

thì thiết kế xây dựng theo tiêu chuẩn như vậy nhưng từ thực tế hư hỏng của dự án là có vấn đề
tuy nhiên theo ông nguyễn tiến dũng cán bộ địa chính xã e a lai huyện madrag

tuy nhiên theo ông nguyễn tiến dũng cán bộ địa chính xã e a lai huyện madrag
Putin cho rằng quan hệ song phương hai nước đang trải qua giai đoạn khó khăn, đang phải đối mặt với các thách thức hoàn toàn khác biệt và chỉ có thể đối phó bằng cách gắn kết nỗ lực của hai bên.
Cuộc thảo luận ngày hôm nay đã phản ánh mong muốn của chúng tôi với Tổng thống Trump, chỉ ra mặt tiêu cực trong quan hệ song phương, định hình những bước đi đầu tiên nhằm cải thiện quan hệ và khôi phục lòng tin ở cấp độ chấp nhận được, quay trở lại mức độ hợp tác như trước đây về tất cả các vấn đề có lợi ích chung.
Về tương lai quan hệ song phương, lãnh đạo hai nước đã đưa ra những tuyên bố hết sức tích cực. Tuy nhiên, những vấn đề gai góc nổi cộm khác thì mới chỉ có các cam kết chung mà không đưa ra được giải pháp cụ thể khả thi.
Tổng thống Putin thẳng thắn phủ nhận cáo buộc Nga can thiệp cuộc bầu cử Mỹ, trong khi Tổng thống Trump dường như cho rằng mặc dù ông tin tưởng vào kết quả của tình báo Mỹ, nhưng các tuyên bố của nhà lãnh đạo Nga là rất mạnh mẽ và cứng rắn.
Về cuộc khủng hoảng ở Syri và cuộc chiến chống khủng bố, Nga đề xuất thành lập lại.
Nhóm chuyên viên chung về chống khủng bố, cung cấp hậu cần cho sứ mệnh nhân đạo tại Syri, về kiểm soát vũ trang và vũ khí hạt nhân.
Trong khi ông Putin cho rằng hai nước phải chịu trách nhiệm duy trì an ninh toàn cầu, thúc đẩy chương trình giải trừ vũ trang, hợp tác về quân sự và công nghệ, thì ông Trump thông báo kết quả hội nghị thượng đỉnh với Triều Tiên.
Về cuộc khủng hoảng tại Ukraine, lãnh đạo hai nước đã không nhắc đến trong phần họp báo chung, cũng như tránh trả lời trực tiếp đến các câu hỏi của phóng viên.
Sau cuộc gặp thượng đỉnh Nga.
Mỹ tại Helsinki, Phần Lan đã có nhiều phản ứng trái chiều, mặc dù giới lập pháp Nga đánh giá tích cực về các cuộc gặp này.
Nhưng các nghị sĩ Mỹ thuộc cả hai đảng Cộng hòa và Dân chủ đều bày tỏ sự không hài lòng về cuộc gặp thượng đỉnh.
Đặc biệt là việc Tổng thống Donald Trump tuyên bố không thấy có bất cứ lý do nào của việc Nga can thiệp vào bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2000.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang, tức Thượng viện Nga Valentina Matvienko cho rằng.
Tổng thống Nga và Mỹ đã thiết lập được bầu không khí tin cậy.
Cuộc gặp không chỉ đóng vai trò vô cùng to lớn trong việc thiết lập đối thoại chính trị.
Mà còn có vai trò vô cùng to lớn đối với sự ổn định trên thế giới.
Người đứng đầu Ủy ban các vấn đề quốc tế Hội đồng Liên bang Konstantin Kosachev nhận định.
Các kết quả cuộc gặp là tích cực và coi đây là sự khởi đầu tốt đẹp để khôi phục hợp tác giữa hai nước trên cơ sở hệ thống và thường xuyên.
Chủ tịch Ủy ban các vấn đề quốc tế Duma quốc gia, tức Hạ viện Nga, Leonid Slutsky cho rằng.
Cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo là sự kiện lịch sử và hiệu quả ở mức cao nhất có thể.
Theo ông, đã có sự xích lại gần nhau ở quan điểm về Syri, thể hiện ở tuyên bố của ông Trump về việc Nga và Mỹ có thể hợp tác trong vấn đề nhân đạo tại Syri.
Bên cạnh đó, ông Slutsky cũng cảnh báo về những lo ngại liên quan đến tình hình chính trị nội bộ ở Mỹ, cụ thể là cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ tới đây vào Quốc hội. Trong khi đó,
Tại Mỹ, giới nghị sĩ thuộc cả hai đảng Cộng hòa và Dân chủ đều bày tỏ sự không hài lòng về cuộc gặp thượng đỉnh Nga Mỹ.
Chủ tịch Hạ viện Paul Ryan đã kêu gọi Tổng thống Donald Trump chấp nhận thực tế rằng Nga không phải đồng minh của Mỹ và Moscow phải chịu trách nhiệm cho việc can thiệp vào cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Theo ông, đây không chỉ là phát hiện của cộng đồng tình báo Mỹ mà còn là của cả Ủy ban tình báo Hạ viện.
Lãnh đạo phe Dân Chủ tại Thượng viện Chuck Schumer cũng cho rằng cách tiếp cận của Tổng thống Trump tại Helsinki là chưa từng có tiền lệ.
Ông Schumer hối thúc Quốc hội Mỹ đưa ra các biện pháp trừng phạt Nga và kêu gọi nhóm an ninh quốc gia tháp tùng Tổng thống Trump tới Helsinki phải ngay lập tức điều trần trước Quốc hội.
Cũng trong ngày hôm qua, phái bộ NATO tại Afghanistan đã bác tin cho rằng tư lệnh lực lượng này, tướng John Nicholson, khi cho rằng Mỹ sẵn sàng tham gia đàm phán trực tiếp với Taliban.
Theo đó, tướng Nicholson khẳng định bình luận của ông đã được diễn giải sai.
Khi chỉ thuần túy tái khẳng định bình luận của Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo trước đó rằng Washington sẵn sàng ủng hộ, tạo điều kiện và tham gia tiến trình hòa đàm tại Afghanistan.
Trong một tuyên bố, tướng John Nicholson, tư lệnh các lực lượng Mỹ và NATO tại Afghanistan khẳng định Mỹ sẽ không thay thế cho nhân dân hay chính phủ Afghanistan.
Mỹ hiện thăm dò bằng mọi cách thức để thúc đẩy một tiến trình hòa bình, song đây vẫn sẽ là tiến trình do người dân Afghanistan dẫn dắt.
trước đó truyền thông dẫn lời tất cả các lực lượng mỹ và nato để tham gia tiến trình hòa đàm tại afghanistan
Johnson phát biểu trong một cuộc gặp với giới chức Afghanistan và các thủ lĩnh bộ tộc tại Kandahar khẳng định Mỹ sẵn sàng đàm phán với Taliban.
Đây là sự thay đổi so với lập trường lâu nay của Washington rằng Kabul cần làm chủ bất kỳ tiến trình hòa bình nào.
Vào hôm 15 tháng 7, tờ New York Times đưa tin chính quyền của Tổng thống Donald Trump đã chỉ đạo các nhà ngoại giao tìm cách đàm phán trực tiếp với Taliban nhằm khởi động các cuộc thương lượng.
Tuy nhiên, văn phòng chính trị của Taliban ở Qatar cho biết lực lượng này đang chờ xác nhận chính thức từ Washington.
Dù hoan nghênh tín hiệu về cách tiếp cận mới này.